Tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 150 km về phía đông. Cường độ bão mạnh cấp 11, giật cấp 14. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa với sức gió mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12.
Sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, tiếp đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão lại kết hợp với không khí lạnh nên ở khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía bắc của huyện đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 8 đến cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10 đến cấp 12, giật tới cấp 15.
Sóng biển cao từ 7 đến 8 mét khiến cho biển động dữ dội.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật tới cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Từ đêm nay, vùng biển ngoài khơi khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8 đến cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10 đến cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét khiến cho biển động dữ dội.
Với hướng di chuyển chủ yếu theo hướng Tây thì từ đêm nay trở đi bão sẽ gây mưa rào và rông diện rộng.
Cho các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Sang ngày mai, khi bão tiến gần tới nước ta hơn, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận sẽ có mưa to đến rất to.
Và đến chiều và tối mai thì hoàn lưu của bão sẽ tác động cũng như là gây mưa to cho cả khu vực Tây Nguyên.
Tổng lượng mưa phổ biến cả đợt ở các khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, Đắk Nông, Lâm Đồng là khoảng từ 100 đến 200 mm.
Bình Định đến Khánh Hòa là từ 200 đến 350 mm, cục bộ một số nơi trên 400 mm.
Khu vực Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc khoảng từ 150 đến 250 mm.
Từ đêm ngày 9 tháng 11 đến 12 tháng 11, tại khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, mực nước các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Nam Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên.
Lên mức từ báo động 1 đến mức báo động 2, sông nhỏ lên trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa lên mức báo động 2 đến mức báo động 3 và trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, vùng ven sông.
Khu vực đô thị các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Riêng đối với các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu.
Diện rộng và ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa thủy lợi sung yếu.
Với khu vực Nam Bộ, ảnh hưởng của hoàn lưu bão cũng khiến cho trời nhiều mây hơn và có mưa rào và rông nhiều nơi.
Đặc biệt là ở khu vực miền Đông Nam Bộ, trong chiều và tối mai sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.